Sau hơn một tháng triển khai thực hiện nghị quyết số 42 và quyết định số 15 của Thủ tướng.
Về các chính sách hỗ trợ người dân gặp khó khăn do dịch COVID-19.
Tới nay, các địa phương về cơ bản đã chi trả tiền hỗ trợ cho một số nhóm đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch.
Tuy nhiên, tại một số địa phương đã phát hiện những sai phạm và cần phải nhanh chóng chấn chỉnh trong thời gian tới.
Qua kết quả công tác theo dõi, kiểm tra, giám sát tình hình thực hiện tại các địa phương.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã phát hiện và xử lý một số vụ việc sai phạm.
Trong việc thực hiện chi trả chính sách từ gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
Cho người dân gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín như ở Thanh Hóa, Ninh Thuận.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã yêu cầu các địa phương kịp thời chấn chỉnh sai sót trong tổ chức thực hiện.
Thu hồi văn bản không phù hợp, xử lý kỷ luật cán bộ có liên quan.
Chi bổ sung ngay cho những người nghèo thuộc diện được hưởng gói hỗ trợ.
Trong quá trình tổ chức thực hiện, Tổng đài 111 đã tiếp nhận và giải đáp những kiến nghị, thắc mắc.
Liên quan đến mức hỗ trợ, mở rộng đối tượng hỗ trợ và tiếp nhận phản ánh khiếu nại tố cáo.
Trong 20 ngày đầu tháng 5 năm 2020, đã có gần 120.000 cuộc gọi đến tổng đài 111 để hỏi đáp chính sách.
Trong đó các bộ phận đã tiếp nhận trực tiếp trả lời trên 36 cuộc.